Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khoảng tối và đêm ngày mai ngày 9 tháng 10, một bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ.
Từ ngày mười tháng 10, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Từ đêm mai chín tháng 10, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền và các tỉnh Đông Bắc Bộ cấp 2, 3, vùng ven biển cấp 3, 4.
Từ ngày 10 tháng 10, các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 22 độ.
Ở vùng núi phía Bắc có nơi chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Ở Vịnh Bắc Bộ, sáng sớm ngày 10 tháng 10, gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.